Ở những khu cách ly phòng dịch COVID-19, nơi mà nhiều người tìm cách tránh xa, không dám lại gần vì sợ lây nhiễm.
Thì cũng chính tại đây, những người chiến sĩ áo trắng cùng những lực lượng bảo vệ khu vực cách ly.
Vẫn đang ngày đêm âm thầm lặng lẽ cống hiến, góp phần không nhỏ vào công cuộc phòng chống dịch bệnh.
Ngày nào cũng vậy, điều dưỡng Phạm Thị Việt Hồng lại rà soát kiểm tra lại danh sách những người nghi nhiễm COVID-19.
Đang được cách ly tại nơi chị làm việc, Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội.
Sau khi rà soát, kiểm tra danh sách, chị cùng đồng nghiệp lại tới thăm khám lâm sàng.
Đo thân nhiệt cho từng bệnh nhân và thăm hỏi từng người.
Ai cần gì, thiếu gì, từ các vật dụng hàng ngày cho tới đồ ăn, thức uống.
Đều được chị và đồng nghiệp hỗ trợ chuyển tới tận phòng cho người dân.
Có lẽ với những y bác sĩ tại đây, chưa bao giờ họ nghĩ tới việc sẽ thực hiện nhiệm vụ.
Trong một môi trường cách ly đặc biệt như thế này.
Việc nó gian nan như thế này thì chúng ta đã quyết tâm.
Khi mà chúng ta có quyết tâm thì chúng ta sẽ cố gắng và chúng ta sẽ làm thật tốt, thật tốt hơn nữa.
Để những người ở khu cách ly người ta cũng cảm nhận được cái tình cảm của cán bộ, của những người làm y tế.
Quyết tâm làm thật tốt nhiệm vụ, quyết tâm để những người ở khu cách ly.
Có thể cảm nhận được những tình cảm của y bác sĩ.
Với tâm niệm ấy nên các y bác sĩ của khu cách ly Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội.
Luôn nỗ lực mang tới những niềm vui nhỏ nhất cho người dân đang thực hiện cách ly tại đây.
Các bác sĩ ở đây thì chăm sóc bọn em rất là tận tình và rất là thân thiện.
Về đây thì bọn em thực sự là như là nhà nghỉ luôn đấy chị. Cảm giác nó rất là sướng.
Tôi cảm thấy cũng rất là vui khi góp một chút sức nhỏ bé cho mọi người và cho cộng đồng.
Để giúp đảm bảo cách ly một cách tốt nhất.
Là nơi tiếp nhận theo dõi những trường hợp nghi nhiễm COVID-19 từ vùng dịch trở về.
Cùng với đồng nghiệp tại các bệnh viện khác, các y bác sĩ nơi đây luôn sẵn sàng để lên đường.
Khi nhận được thông báo có bệnh nhân cần cách ly và di chuyển bệnh nhân về khu cách ly.
Và họ sẵn sàng bỏ qua nỗi lo lây nhiễm, bỏ qua những quãng thời gian hạnh phúc bên gia đình.
Con cái để ngày đêm thầm lặng cống hiến, chăm sóc sức khỏe cho người dân, ngăn dịch bệnh lan ra cộng đồng.